và đôi lúc cũng xuất hiện tình trạng vi phạm giao thông
để đảm bảo an toàn giao thông lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng có mặt
tại các nút giao thông trọng điểm lên các phương án phân luồng từ xa chống u nứ

chiều hướng về trung tâm thành phố hà nội

trên tình hình thực tế thì sẽ phân luồng cho các phương tiện đi vào các nút giao thông

và không gây u nứ lâu dài

Chủ động phân luồng các chiều phương tiện khi lượng phương tiện quá đông, chiều hướng về trung tâm thành phố Hà Nội. Nếu mà xảy ra ùn tắc thì ngay lập tức có những tổ tuần tra đến để phối hợp với các chỗ chốt ùn tắc đó. Trên tinh thần, trên tình hình thực tế thì sẽ phân luồng cho các phương tiện đi vào các nút giao thông mà không bị ùn tắc để cho lưu lượng phương tiện được thoát nhanh hơn, để làm sao phân luồng để cho người dân người ta đi lại được một cách là nhanh nhất và không gây ùn tắc lâu dài. Trong ngày đầu tiên mở cửa trở lại, nhiều tiệm cắt tóc gội đầu ở Hà Nội hút khách. Các cửa hàng ăn uống tấp nập dọn dẹp, chuẩn bị phục vụ người dân. Rất là vui mừng chính phủ đã ra chỉ thị để cho dân được bắt đầu làm việc trở lại. Qua cái đợt dịch vừa rồi thì cũng rất là mong mọi người nâng cao ý thức về phòng chống dịch.
Để dịch nó không tái bùng phát trở lại nữa.
Tại vì nó ảnh hưởng rất lớn đến mọi người, đặc biệt là những cái người mà kinh doanh tự do như bên mình.
Bên mình đã chuẩn bị rất là nhiều thứ đảm bảo yếu tố 5K khi phòng dịch.
Khách đến thì sẽ phải bắt buộc phải tiêm đủ hai mũi và phải đeo khẩu trang.
Và đến trước khi đến là mình phải sát khuẩn đầy đủ.
Gia đình cũng chuẩn bị dọn dẹp lau chùi sạch sẽ để chuẩn bị cho tốt cho khâu chuẩn bị.
Và bắt đầu từ ngày mai bán hàng phục vụ cho khách.
Trên tinh thần là cũng thực hiện chỉ thị tốt 5K của chính phủ để đảm bảo an toàn chống dịch.
Bên cạnh đó, một số hoạt động dịch vụ khác cũng được mở lại.
Như dịch vụ kinh doanh sửa chữa, rửa xe ô tô.
Xe máy, cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị, đồ dùng học tập.
Cửa hàng kinh doanh vật tư, vật liệu xây dựng, hoạt động kinh doanh trên các sàn điện tử thương mại.
Sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Tuy nhiên, điều quan trọng lúc này là từ chủ cửa hàng đến khách.
Cần phải luôn tuân thủ mọi biện pháp phòng dịch, không được chủ quan lơ là.
Phải quyết tâm giữ vững thành quả chống dịch đã đạt được trong thời gian qua.
Hồ Chí Minh sẽ chịu trách nhiệm tổ chức xét nghiệm và cập nhật kết quả vào kho dữ liệu dùng chung của thành phố để phục vụ.

do đó chủ trương là muốn để cho các doanh nghiệp thực hiện xét nghiệm

Cái khó khăn khi mà lực lượng này đăng ký tham gia hoạt động nó tăng lên rất là cao. Do đó thì cái chủ trương là muốn để cho các doanh nghiệp tự thực hiện cái xét nghiệm và tự chịu trách nhiệm. Cơ quan quản lý.
Và đặc biệt là phải ứng dụng các cái công nghệ để mà thực hiện cái việc quản lý. Cho đến nay, Công an tp Hcm đã phát hiện 607 trường hợp nghi nhiễm tại các chốt kiểm soát.
Có 406 lượt đi qua nhiều chốt nên có sự trùng lắp.
Công an thành phố đã tiến hành xác minh 199 trường hợp.
Trong đó có 112 trường hợp hiện là F, 78 trường hợp phối hợp cách ly tại nhà.
Bốn trường hợp cách ly tập trung.

bốn mươi chín trường hợp không có giấy đi đường
Trường hợp là thuộc các đối tượng được miễn cấp giấy đi đường.
Thì sau khi xác định các trường hợp F0.
Thì công an thành phố cũng đã chỉ đạo thu hồi 11 cái giấy đi đường.
Và cũng có 31 trường hợp là không thuộc diện cần phải thu hồi.
Thì chúng tôi cũng không có tổ chức thu hồi.
Bốn trường hợp thì chưa thu hồi được do đang cách ly.
Đối với các f làm việc tại cơ quan nhà nước.
giai đoạn từ ngày một đến ngày hai
Tháng 10 trở đi, ngoài những người đã được cấp thẻ xanh.
Và những F đã khỏi bệnh và cấp thẻ xanh đều được bố trí đi làm.
Các trường hợp đi làm phải được xét nghiệm âm tính theo định kỳ.
Ngày 21 tháng 9, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vừa đưa vào hoạt động bệnh viện dã chiến số 11.
Với quy mô 3.000 giường tại huyện Xuân Lộc.
Bệnh viện dã chiến số 11 được cải tạo từ trang trại.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn chăn nuôi Hồng Gấm.
Ấp 2, xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc.
Cơ sở này trước đây đã hoàn thiện phần xây dựng.
Nhưng chưa được đưa vào sử dụng, do đó Sở Y tế trưng dụng.
Để làm bệnh viện giải chiến điều trị cho bệnh nhân.
Với việc đưa bệnh viện dã chiến số 11 vào hoạt động.
Với quy mô 3.000 giường bệnh đã góp phần giảm tải.
Cho các bệnh viện dã chiến còn lại trên địa bàn.
Trong tiếp nhận điều trị f.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, trong 24 giờ qua.
Địa phương này ghi nhận 623 ca dương tính với covid mười chín.
Nâng tổng số ca mắc toàn tỉnh đến thời điểm này là 41.510 trường hợp.
Trong đó gần 21 ca khỏi bệnh xuất viện.
188 ca tử vong, còn lại đang điều trị.
Thưa quý vị, điểm chuẩn năm 2021 của các trường đại học tăng phi mã.
Khiến một số thí sinh dù 27 điểm vẫn trượt đại học.
Nguyên nhân do đâu và cơ hội nào cho những trường hợp này?
Là vấn đề khiến dư luận đặc biệt quan tâm.
Theo các chuyên gia, mặc dù mục đích chính của kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông là xét tốt nghiệp.
Nhưng điểm thi của kỳ thi này vẫn là căn cứ quan trọng.
Để các trường đại học xét tuyển đầu vào.
Tuy nhiên, có nhiều nguyên nhân chủ quan lẫn khách quan.
Đã khiến nhiều thí sinh dù đạt 27, 28 điểm vẫn trượt đại học.
Thứ nhất là phải nói đến trước đó là thí sinh thì có những cái sự tham khảo.
Đối với cái điểm chuẩn năm vừa rồi của các ngành tương ứng.
Và cái điểm sàn năm nay và các em đã có một cái tâm lý đó là chủ quan.
Đăng ký số nguyện vọng rất là tối thiểu.
Nguyên nhân thứ hai đó là số lượng thí sinh đăng ký.
Tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Tăng so với năm vừa rồi, cụ thể là tăng 11%.
Nguyên nhân chủ yếu thứ ba, các trường bằng bối cảnh.
Là tự chủ đại học, tự chủ xét tuyển.
Cộng với cái điều kiện dịch bệnh của năm nay.
Các trường đã đa dạng các phương thức xét tuyển.
Như vậy thì chỉ tiêu còn lại để dành cho cái phương thức xét tuyển.
Từ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì có rất nhiều ngành của nhiều trường.
Là không còn bao nhiêu điểm ưu tiên.
Về đối tượng, về khu vực.
Hoặc thậm chí là một số các cái tiêu chí phụ.
Và như vậy thì làm cho cái điểm chuẩn năm nay.
Nó sẽ tăng lên, thậm chí là tăng đột biến.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Trong kỳ xét tuyển vừa qua, số thí sinh đạt 27 điểm tổng 3 môn.
Chưa tính điểm ưu tiên trở lên.
Nhưng không trúng tuyển vào nguyện vọng xét tuyển nào là 165 em.
Có 3 em trong số này có tổng điểm trên 28 điểm.
Để xem xét quyền lợi cho các em.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trao đổi với một số trường đại học lớn.
Xét tuyển bổ sung những thí sinh có kết quả thi trung học phổ thông cao.
Nhưng trượt đại học.
Trong đó, trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm vừa thông báo.
Về việc xét tuyển thẳng điểm thi trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Vào hệ đại học chính quy năm nay.
Đối với thí sinh điểm cao rớt đại học với những tiêu chí riêng.
Với tiêu chí là những thí sinh này chưa.
Xét tuyển, chưa trúng tuyển, chưa nộp hồ sơ vào các trường đại học khác.
Mà có điểm từ thi khối A.
Còn đối với những cái tổ hợp mà có tiếng Anh đó thì là 27, 25 trở lên.
Số lượng chúng tôi cũng không khống chế.
Tạo bớt cái sự căng thẳng cũng như tạo điều kiện cho những thí sinh.
Mà có điểm cao trúng tuyển vào các chưa trúng tuyển vào các đại học.
Và sẽ tuyển thẳng cho tất cả các thí sinh.
Nếu mà các thí sinh có nhu cầu.
Đăng ký vào trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Xét tuyển đại học là một câu chuyện cạnh tranh.
Và xét tuyển bổ sung những em điểm cao mà vẫn trượt.
Có lẽ là phao cứu sinh cho các em trong thời điểm hiện tại.
Qua câu chuyện về điểm chuẩn năm nay, thiết nghĩ.
Bộ Giáo dục Đào tạo cần có những phương án.
Để các trường tăng quyền tự chủ, tổ chức những kỳ thi phối hợp với nhau.
Bổ sung vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tất nhiên, việc tổ chức kỳ thi này sẽ phải nhẹ nhàng.
Không tăng áp lực cho cả thí sinh và xã hội.
Tiếp tục những thông tin về an ninh trật tự.
Ngày 21 tháng 9, Tòa án Nhân dân quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thành Công, 25 tuổi.
Ngụ quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Đồng thời tuyên phạt bị cáo 2 năm 6 tháng tù về tội danh trên.
Theo cáo trạng, vào ngày 22 tháng 8.
Công đến và trèo qua hàng rào phong tỏa phòng chống covid mười chín.
Để vào nhà của.
công đã tấn công bạn gái tại tổ năm mươi khu vực bảy
Phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Bị cán bộ công an phường Hưng Phú, quận Cái Răng.
Thành phố Cần Thơ phát hiện, yêu cầu Công ra ngoài làm việc.
Thì Công không chấp hành.
Còn có lời lẽ thách thức chửi bới.
Và dùng một con dao hòng tấn công cán bộ công an.
Đang có mặt tại hiện trường.
Ngay sau đó nhận được tin báo.
Lực lượng công an phường đã đến hỗ trợ giải quyết vụ việc.
Lúc này Công bỏ chạy đến khu vực cầu Quang Trung.
Rồi dùng con dao lấy được ở nhà bạn gái.
Tiếp tục tấn công Trung tá Phạm Đức Trung.
Phó trưởng công an phường Hưng Phú để hòng thoát thân.
Tuy nhiên Công đã bị khống chế và bắt giữ ngay sau đó.
Theo hội đồng xét xử.
địa phương đang trong thời gian thực hiện
Giãn cách xã hội phòng chống dịch Covid 19.
Bị cáo không chấp hành quy định pháp luật.
Mà còn chống trả gây nguy hiểm cho lực lượng chức năng.
Đang thi hành nhiệm vụ.
Bị cáo có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Chưa được xóa án tích nhưng vẫn không sửa đổi.
Hành vi của bị cáo thể hiện sự liều lĩnh.
Bất chấp pháp luật, đi ngược với chủ trương.
phòng chống dịch của chính quyền địa phương
Cần phải xứ phạt nghiêm để răng đe, phòng ngừa chung trong xã hội.
Còn lợi dụng thời gian thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện giãn cách xã hội.
Thì nhiều cơ sở kinh doanh không có người trông coi.
Do đó thì một nhóm đối tượng sống lang thang.
Đã lẻn vào một quán karaoke trên địa bàn.
Phường Bình Trị Đông Bê, quận Bình Tân để ở.
Rồi tháo gỡ tài sản trị giá gần 500 triệu đồng đi bán dần.
Vụ việc vừa được quần chúng nhân dân.
Và công an phát hiện bắt giữ.
Trong số này có hai đối tượng là F.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Hữu Thắng.
Sinh năm 1991, Nguyễn Hữu Đạt.
Cùng ngụ quận 5, Lữ Anh Dũng.
Sinh năm 1996, ngụ quận Bình Tân.
Trần Văn Thành sinh năm 1994, ngụ quận 6.
và ngô quốc bình sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Quê Bạc Liêu đang bị công an phường Bình Trị Đông Bê.
Quận Bình Tân, tp hcm tạm giữ.
Để điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng nói là Dũng và Thành.
Có kết quả test nhanh dương tính với covid mười chín.
Theo điều tra ban đầu.
Các đối tượng này sống lang thang.
Khi phát hiện quán karaoke Giáng My.
Trên đường số 7 phường Bình Trị Đông Bê.
Đang sửa chữa, không có người trông coi.
Nên đã lẻn vào ở.
Qua nhiều ngày ở tại đây.
Các đối tượng đã tháo nhiều tài sản.
Gồm 15 máy lạnh, 50 loa, sắt thép và đồ trang trí TV.
với tổng trị giá khoảng 470 triệu đồng.
Để đem đi bán kiếm tiền tiêu xài.
Trước đó khoảng 17 h ngày 20 tháng 9.
Anh Đặng Thành Trí, chủ quán karaoke Giáng My.
Đi ngang qua phát hiện các đối tượng.
Đang trèo vào quán nên truy hô người dân.
Cùng lực lượng công an phường đuổi bắt các đối tượng.
Thì qua sự việc này thì cơ quan công an phường.
Khuyến cáo bà con nên.
Cho có người trông coi.
Phải khóa cửa cẩn thận.
Và đề nghị là có lắp đặt camera.
Để trông giữ.
Số tài sản, công an phường sẽ cố gắng.
Tăng cường tuần tra.
Xử lý nghiêm những trường hợp.
Ra đường không có lý do chính đáng.
Và bên cạnh đó phòng chống tội phạm.
Trong tình hình hiện nay.
về nhất là tình hình trọng

hiện công an phường bình trị đông bê cũng đang cách ly năm đối tượng
Đối tượng để đảm bảo an toàn.
Về phòng chống dịch, đồng thời tiếp tục.
Điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngoài ra, trụ sở công an phường cũng đã được phun khử.
khuẩn tiệt trùng để tránh nguy cơ lây nhiễm.
Khi cán bộ và người dân vào làm việc.